Tây Nguyên và Nam Bộ hôm nay cũng vẫn là một ngày nắng sớm với cường độ mạnh.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên tiếp tục cao và phổ biến trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Còn ở các tỉnh miền đông của Nam Bộ, nhiệt độ sẽ là từ 35 cho đến 36 độ.
Các tỉnh miền Tây nhiệt độ thấp hơn, giao động từ 34 đến 35 độ.
Trên biển, ngày mai khi có ảnh hưởng của không khí lạnh, khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Gió chuyển hướng đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 và kèm theo mưa rông và gió giật.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.